Thưa quý vị, ngày 19 tháng 10 tại Hà Nội, Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đã họp.
Chỉ đạo ứng phó với bão số 5 đang gây ảnh hưởng đến các tỉnh ven biển nước ta.
Dự báo sáng ngày 20 tháng 10, bão số 5 sẽ mạnh lên rồi chuyển hướng và suy yếu.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, nguyên nhân bão số 5 chuyển hướng đột ngột và suy yếu.
Là do khối không khí lạnh từ phía Bắc tác động xuống.
Tuy nhiên, bão yếu đi thành áp thấp vẫn tiếp tục gây mưa lớn.
Do đó các địa phương còn trong khu vực ảnh hưởng vẫn cần hết sức cảnh giác.
Đặc biệt là tại các tỉnh ven biển nằm trên đường đi của bão như Hải Phòng, Quảng Ninh. Cơn bão đi lên trên ảnh hưởng trực tiếp đến cái vùng phía Đông Bắc Bộ ấy, là cái vùng mà Hải Phòng, Quảng Ninh.
Khu vực này rất nhiều tàu du lịch, trong bão thì không có vấn đề nhưng ở ngoài rìa cơn bão thường.
do đó các địa phương còn trong khu vực ảnh hưởng vẫn tiếp tục gây mưa lớn
đặc biệt là tại các tỉnh ven biển nằm trên đường đi của bão như hải phòng quảng ninh
Hiện nước tại một số địa phương đã rút, các địa phương cần chủ động công tác hỗ trợ người dân để ổn định đời sống.
Hỗ trợ tạo điều kiện để người dân sớm vệ sinh môi trường, trở lại cuộc sống bình thường.
Và hôm nay, 19 tháng 10, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam cho biết.
Hiện tàu kiểm ngư 467 đã tiếp nhận các ngư dân gặp nạn và hai thi thể.
Dự kiến đến trưa ngày mai 20 tháng 10 thì tàu sẽ đưa các ngư dân gặp nạn cập cảng An Hòa, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Theo thông tin từ chỉ huy tàu Kiểm ngư 467, lúc 0 giờ 45 phút ngày 19 tháng 10.
Tàu kiểm ngư 467 đã tiếp nhận 43 ngư dân và hai thi thể nạn nhân.
Trong đó có 40 ngư dân và 2 thi thể của tàu cá QNA 90129 TS bị chìm.
Vào lúc 1 giờ sáng nay, tàu Kiểm ngư 467 tiếp tục di chuyển đến vị trí tàu QNA 91782TS do ông Trần Văn Kỵ làm thuyền trưởng.
Để tiếp nhận 38 thuyền viên của tàu cá QNA 90927 TS bị chìm.
Đến thời điểm hiện tại, tàu kiểm ngư 467 cũng đang tiếp cận.

Sau đó sẽ di chuyển về An Hòa, huyện Phú Thành vào trưa ngày 20 tháng 10.
Tại Sở Chỉ huy Tiền phương đặt tại đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Kỳ Hà.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam vẫn đang giữ liên lạc với tàu kiểm ngư 467.
Để nắm hành trình đưa ngư dân trở về, đồng thời chuẩn bị các điều kiện.
Để tiếp nhận ngư dân và làm thủ tục bàn giao thi thể cho gia đình người bị nạn.
Thưa quý vị, tại tỉnh Bình Dương, Tổng công ty Điện lực miền Nam vừa hoàn tất đóng điện và đưa.
Vào vận hành công trình đường dây 110 kV Phú Giáo, trạm biến áp 220 kV Uyên Hưng thuộc thành phố Tân Uyên.
công trình đường dây một trăm mười kv phú giáo trạm biến áp hai trăm hai mươi kv uyên hưng thuộc thành phố tân uyên
Trạm biến áp 220 kV Uyên Hưng, có tổng mức đầu tư 92 tỷ đồng.
Quy mô xây dựng gồm đường dây 110 kV hai mạch, có tổng chiều dài tuyến 24,5 km, đấu nối chuyển.
Tiếp từ đường dây Phú Giáo Trị An đến trạm 220 kV Uyên Hưng. Công trình được khởi công từ tháng 6.
Và trải qua nhiều khó khăn, từ xử lý điều chỉnh hướng tuyến cho phù hợp với quy hoạch khu công.
Nghiệp VSIP Bank.
Vướng mắc trong công tác bồi thường giải phóng mặt bằng, đặc biệt là bị gián đoạn thi công bởi đại.
Dịch Covid-19. Sau 3 năm, công trình đã hoàn tất với nhiệm vụ tăng cường cung cấp điện cho các khu.
Công nghiệp, cũng như đóng góp một phần vào quá trình xây dựng thành phố thông minh của tỉnh Bình Dương.
Vừa qua, Thủ tướng Chính phủ đã ký quyết định phê duyệt quy hoạch cửa khẩu trên tuyến biên giới đất.
Liền Việt Nam Trung Quốc thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050. Trong đó, tỉnh Lào Cai sẽ có hai cặp.
Cửa khẩu quốc tế được mở, nâng cấp gồm Mường Khương, Kiều Đầu và Bản Vược, Pà Sa.
Theo quy hoạch thời kỳ 2021-2030, mở nâng cấp 8 cửa khẩu quốc tế, 9 cửa khẩu song phương, 17 lối thông quan.
Đường chuyên dụng vận chuyển hàng hóa thuộc các cặp cửa khẩu quốc tế, cửa khẩu song phương và một lối mở.
Cửa khẩu đặc biệt. Cùng với hai cặp cửa khẩu quốc tế, Lào Cai được mở thêm 6 lối thông quan.
Đường chuyên dụng, vận chuyển hàng hóa thuộc các cặp cửa khẩu quốc tế, cửa khẩu song phương.
Chính phủ sẽ ưu tiên đầu tư các tuyến đường giao thông liên vùng kết nối đến các cửa khẩu quan trọng.
Đầu tư có định hướng cơ sở hạ tầng, trang thiết bị, kỹ thuật hiện đại, đồng bộ nhằm hình thành hệ thống.
Cửa khẩu xanh, sạch với mục tiêu thông quan nhanh chóng hiệu quả, hình thành các khu vực cửa khẩu biên giới.
Có hoạt động thương mại, logistics, du lịch và dịch vụ phát triển tương xứng với tiềm năng.
Và nhu cầu giao thương giữa các tỉnh biên giới của Việt Nam và Trung Quốc.
Thưa quý vị, trong bối cảnh nhiều doanh nghiệp thiếu đơn hàng xuất khẩu do ảnh hưởng của suy giảm kinh tế toàn cầu.
Hoạt động xuất hàng qua sàn thương mại điện tử xuyên biên giới thì vẫn diễn ra đều đặn.
Điều này cho thấy là thương mại điện tử đã và đang giúp doanh nghiệp xuất khẩu mở rộng việc tiếp cận trực tiếp đến người tiêu dùng toàn cầu.
Tại Việt Nam.
Tốc độ tăng trưởng thương mại điện tử bán lẻ trên 20% một năm. 86%
Các doanh nghiệp được khảo sát cho rằng họ sẽ không thể thực hiện hoạt động xuất khẩu nếu không có hoạt động thương mại điện tử.
Tỷ lệ sinh viên tốt nghiệp ngành thương mại điện tử có việc làm đạt trên 90% tại một số trường đại học, cao đẳng.